Thưa quý vị, mới ra tù hơn 4 tháng lại tiếp tục gây ra án mạng giết người.
Nguyễn Công Tuấn, chú tại huyện Cư Mờ Ga, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Nạn nhân trong vụ án này là Lưu Hải Dương cùng chú tại huyện Chư Mờ Ga.
Vào khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 12, sau khi ăn nhậu xong, Dương cùng hai người bạn đến một quán ăn đêm ở thị trấn Quảng Phú để ăn tối.
Thì gặp nhóm của Tuấn. Do có mâu thuẫn và đánh nhau trước đó nên nhóm của Dương đã cầm ghế lao vào đánh Tuấn.
Dù đã được mọi người can ngăn nhưng vì bực tức nên Tuấn chạy về nhà lấy một con dao phóng lợn quay lại đánh trả thù.
Tuấn đã đâm một nhát trúng vào bắp tay trái của Dương, sau đó vứt bỏ lại dao chạy về nhà.
Dương được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do mất nhiều máu.
Sau khi biết mình đã gây ra án mạng, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú.
Được biết, Tuấn từng có một tiền án 3 năm 6 tháng tù giam về tội cướp tài sản, mới ra tù hơn 4 tháng.